Liên quan đến vụ việc ba người thiệt mạng trong đám cháy tại ngôi nhà trong ngõ 98 Khúc Thừa Dụ, tổ 10, phường Vĩnh Niệm, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng vào ngày 9 tháng 12.
Công an thành phố Hải Phòng cho biết là cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự tội giết người và tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thế Điểm sinh năm 1959. Tiến hành đấu.